Tiêm chủng vaccine COVID-19, chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử.
Đã được chính thức phát động kể từ ngày 10 tháng 7 và kéo dài từ tháng 7 năm 21 cho đến tháng 4 năm 22.
Để tạo điều kiện cho những người có nhu cầu tiêm vaccine COVID-19 đăng ký online.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng vừa ra mắt ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Theo đó, người dân từ 18 tuổi trở lên có thể đăng ký tiêm phòng vaccine COVID-19 cho cá nhân.
Qua cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Hai cách để đăng ký tiêm chủng vaccine COVID-19 online.
Cách thứ nhất là truy cập cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 ở đường dẫn.
Tiêm chủng covid19.gov.vn để đăng ký trực tiếp trên website.
Cách thứ hai là đăng ký tiêm COVID-19 bằng cách truy tập đường dẫn hssk.kcb.vn.
Để tải ứng dụng sổ sức khỏe điện tử cho điện thoại dùng hệ điều hành Android và iOS.
để đăng ký tiêm người dân phải cung cấp thông tin cá nhân kê khai trên bảng đăng ký

Các thông tin được chuyển đến các điểm tiêm chủng mà người dân đã đăng ký.
Các điểm tiêm sẽ sàng lọc đánh giá chính xác của thông tin lên danh sách.
Khi có vaccine thì sẽ báo cho người dân hẹn thời gian đến khám sàng lọc và thông báo lịch tiêm cụ thể.